Xoay quanh quy định nồng độ cồn bằng không với lái xe, trên thế giới, các nước đang chia thành hai nhóm cấm tuyệt đối nồng độ cồn với lái xe và quy định ngưỡng được phép nhất định.
Tuy nhiên, Bộ Công an cho rằng trong điều kiện văn hóa và giao thông ở Việt Nam hiện nay, thực sự rất cần nồng độ cồn bằng không khi lái xe.
Theo đó, mới đây, Bộ Công an đã có một số nội dung thông tin về những đề xuất mới trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sẽ được xem xét thông qua tại kỳ thứ bảy tới của Quốc hội.
Được biết, trong kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, dự kiến diễn ra vào cuối tháng 5 tới đây.
Trong đó, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật và 3 dự thảo nghị quyết.
Theo Bộ Công an, quá trình xây dựng hoàn thiện dự thảo luật, cơ quan này cùng Bộ Y tế tổ chức nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Tổ chức điều tra xã hội học, hội thảo khoa học về tác hại của rượu bia đối với người tham gia giao thông đường bộ.
Lấy ý kiến các chuyên gia y tế tại một số bệnh viện lớn của Việt Nam.
Kết quả cho thấy rượu bia ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe tâm thần và hành vi của con người.
Đặc biệt là những người sau khi sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Bộ Công an nhắc lại, hành vi sử dụng rượu bia khi lái xe là vấn đề xã hội không chỉ ở Việt Nam mà cả trên thế giới.
Do đó hiện nay, các quốc gia trên thế giới quy định xử lý rất nghiêm khắc đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Chia làm hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là các quốc gia nghiêm cấm tuyệt đối vi phạm nồng độ cồn.
Thứ hai là nhóm các quốc gia quy định về ngưỡng nồng độ cồn trong máu, hơi thở được phép đối với người lái xe.
Theo đối tượng, mức chuẩn, người lái xe thương mại và người mới lái xe.
Bộ Công an khẳng định và lý giải nguyên nhân do giao thông ở Việt Nam có nhiều đặc thù.
Do vậy, thực sự rất cần kiểm soát nồng độ cồn bằng không khi điều khiển phương tiện.
Theo Bộ Công an, Việt Nam tiêu thụ rượu bia và đồ uống có cồn cao thứ hai Đông Nam Á.
Thứ 10 châu Á, thứ 29 thế giới và đây là tỷ lệ rất đáng báo động.
Trên thực tế, văn hóa ẩm thực Việt Nam có nhiều điểm đặc thù, trong đó có tính cả nể.
Nếu quy định nồng độ cồn bằng không thì không uống, nhưng nếu có một hạn mức nào đó thì lái xe có thể bị ép uống.
Cơ quan soạn thảo cho rằng đồ uống có cồn gây nghiện, đã uống thì không dễ dừng, khi say thì khó nhớ luật.
Có người nhậu từ hôm trước, hôm sau vẫn bị phạt bởi uống quá nhiều hoặc do cơ địa.
Cũng có người hôm trước nhậu say, hôm sau vẫn váng đầu nhức óc cả ngày.
Ảnh hưởng tới khả năng lái xe.
Vì vậy, việc lái xe khi thiếu tỉnh táo có thể gây ra thảm họa với những người vô tội.
Như một số lái xe xe rượu gây tai nạn liên hoàn thời gian qua.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng cho rằng rượu bia ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe tâm thần và hành vi con người.
Nhất là khi lái xe.
Theo số liệu thống kê, từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 12 năm 2023, 20%
Số người chết và bị thương vì tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Trong đó 80% là lỗi của lái xe do uống rượu bia.
Bộ Công an nêu và cho rằng duy trì quy định luật không cấm uống rượu bia mà chỉ cấm uống rượu bia.
Sau đó điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Để có chế tài xử lý nghiêm khắc, dần hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Khi văn hóa giao thông hình thành tốt, cơ quan soạn thảo có thể nghiên cứu điều chỉnh quy định về nồng độ cồn cho phù hợp.
Cũng theo Bộ Công an, ở các nước phát triển chủ yếu xe ô tô đi đúng theo làn và khoảng cách phù hợp với tốc độ.
Như quy định tại Australia, xe sau cách xe trước một khoảng an toàn 2 giây.
Tức là nếu xe trước đi qua một mốc nào đó thì ít nhất 2 giây sau, xe đi sau mới vượt qua mốc đó.
Quy định trên cho phép lái xe có khoảng 0,5 giây để nhận biết tình huống khẩn cấp.
Giây tiếp theo để có phản xạ và phương án phù hợp.
Một giây cuối cùng để thực hiện phương án như phanh gấp hay đánh lái sang làn.
Như vậy, nếu có vi phạm xảy ra tai nạn cũng hạn chế tai nạn liên hoàn.
Theo khoảng cách này, nếu ô tô đi với vận tốc 40 km trên giờ.
Thì khoảng cách giữa hai xe là hơn 22 mét.
Điều này là không tưởng ở Việt Nam, nơi các xe chỉ giao nhau khoảng một vài mét.
Dù vẫn di chuyển với vận tốc là 40 km trên giờ.
Giao thông trên đường tại Việt Nam đòi hỏi tài xế phải duy trì sự tỉnh táo và phản xạ nhanh hơn rất nhiều lần.
Nếu tình huống bất ngờ xảy ra.
Ngoài ra, Bộ Công an cho rằng ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người dân hiện nay chưa tốt.
Xem thường pháp luật, cố ý vi phạm pháp luật về giao thông.
Thậm chí thách thức lực lượng chức năng khi bị kiểm tra xử lý.
Vì vậy, Bộ Công an nhấn mạnh, một khi ý thức kém có thể cướp đi sinh mạng của rất nhiều người.
Do đó, xã hội cần sự nghiêm khắc.
Đến nay, quy định cấm người tham gia giao thông điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia.
Được quy định tại Luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Luật này không cấm uống rượu bia mà chỉ cấm uống rượu bia sau đó điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trước đó, cuối năm 2023, một số thành viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho rằng.
Quy định nồng độ cồn bằng không khi lái xe là quá nghiêm khắc và chưa phù hợp với văn hóa.
Phong tục, tập quán bộ phận người dân Việt Nam.
Các thành viên này đề nghị tham khảo kinh nghiệm quốc tế và quy định nồng độ cồn.
Ở mức độ phù hợp đối với từng loại phương tiện, bảo đảm thống nhất với Bộ luật hình sự.
Liên quan đến quy định này, vừa qua, Ban Dân vận Trung ương vừa có báo cáo.
Tổng hợp tình hình nhân dân trong tháng 3 năm 2024.
Báo cáo cho biết nhân dân đồng tình, ghi nhận trong thời gian vừa qua.
Bộ Công an đã chỉ đạo mở nhiều đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, có một số ý kiến còn băn khoăn về ngưỡng xử phạt với nồng độ cồn trong hơi thở bằng không.
Bởi lẽ, người dân cho rằng trong thực tế, để đo được nồng độ cồn thì không chỉ do uống rượu.
Mà ăn một số loại hoa quả nhiều đường.
Hoa quả ngâm đường đều có thể tạo ra nồng độ cồn như vải, nho, sô cô la nhân rượu.
Dung dịch sát trùng miệng họng.
Thậm chí nếu vừa trải qua thủ thuật răng miệng, phải sát trùng vùng răng nướu thì khi bị thổi nồng độ cồn.
Cũng có lượng cồn nhưng một chút đó không thể ảnh hưởng tới hành vi, năng lực của người điều khiển phương tiện giao thông.
Do vậy, nhân dân đề nghị các cơ quan chức năng nghiên cứu sớm đưa ra tiêu chí chuẩn phù hợp.
Về nồng độ cồn giới hạn khi tham gia giao thông để bảo đảm sinh hoạt bình thường của người dân.
Không gây tổn thất vật chất tinh thần, tạo nên những bức xúc không đáng có cho người dân.
Qua ghi nhận, sử dụng rượu bia khi lái xe là vấn đề xã hội không chỉ ở Việt Nam mà trên cả thế giới.
Hiện nay, các quốc gia quy định xử lý rất nghiêm khắc đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong 3 tháng đầu năm, lực lượng này đã xử phạt 275.130 trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Chiếm 26,8% các trường hợp vi phạm giao thông.
một năm trăm tám mươi bảy trường hợp lái xe bị xử phạt vì dương tính với chất ma túy chiếm mười năm
Cùng trong thời gian này, toàn quốc xảy ra 6.550 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 2.723 người và bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2023, số người thiệt mạng giảm 484.
Nguyên nhân của những tồn tại, hạn chế này là do ý thức chấp hành các quy định pháp luật về trật tự.
An toàn giao thông của một bộ phận người tham gia giao thông, lái xe và chủ doanh nghiệp.
Còn yếu kém, tình trạng lái xe vi phạm tốc độ, sai phần đường, làn đường, hành vi vi phạm quy định nồng độ cồn.
Chất ma túy, sự phối hợp thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm trật tự, an toàn giao thông giữa các cơ quan.
Lực lượng bảo đảm trật tự an toàn giao thông có nơi, có lúc chưa chặt chẽ.
Nguồn kinh phí dành cho công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông còn hạn chế.
Có thể thấy, mặc dù đã siết chặt và quyết liệt xử lý, thế nhưng tình trạng lái xe vi phạm nồng độ cồn vẫn ở mức cao.
Điều này là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông.
Có không ít trường hợp bị tai nạn oan vì tham gia giao thông đúng luật, cẩn thận.
Thế nhưng bị chính những người phóng nhanh vượt ẩu, lái xe khi đã uống rượu bia tông phải.
Để lại nhiều hệ lụy cho xã hội.
Bên cạnh đó, không hiếm những trường hợp người vi phạm luật giao thông say xỉn.
Sử dụng hung khí tấn công lực lượng thi hành nhiệm vụ, có đối tượng khi xin tha.
Không được đã nổi nóng đốt xe của mình, vừa gây thiệt hại tài sản, gây nguy hiểm cho người đi đường.
Đồng thời bị khép vào tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 29 tháng 4 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai thông tin.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Lê Văn Thắng, sinh năm 1984.
Ngụ khu phố Nam Hương An, Quế Sơn, Quảng Nam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, vào lúc 20 h 35 phút ngày 28 tháng 4, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Tại km 20+200, quốc lộ 51, đoạn qua địa bàn huyện Long Thành, đã kiểm tra phát hiện ông Lê Văn Thắng.
Điều khiển xe mô tô 60H1 16640. Trong hơi thở có nồng độ cồn, kết quả đo được là 0,048 mg trên lít khí thở.
Khi tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ xe. Lúc này bất ngờ đối tượng Thắng đã nhảy lên xe ô tô tải nâng.
Và đốt xe của mình, đám cháy bốc lên và lan sang ba xe mô tô khác.
Khoảng 10 phút sau, đám cháy đã được tổ công tác phối hợp cùng người dân dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả làm 4 xe mô tô bị hư hỏng, đối tượng cũng đã bị tổ công tác khống chế bắt giữ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đưa đối tượng Lê Văn Thắng và tăng vật phương tiện có liên quan bàn giao.
Cho công an huyện Long Thành để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.
Nhìn vào thực tế, cho dù đã quyết liệt, nghiêm khắc và đề ra mức phạt cao.
Thế nhưng các trường hợp vi phạm vẫn xảy ra với số lượng không hề nhỏ.
Cho thấy cần tiếp tục sâu sát hơn nữa để có thể xây dựng một xã hội giao thông văn minh.
Như câu khẩu hiệu đã uống rượu bia không lái xe vẫn hàng ngày, hàng giờ được tuyên truyền.